Ngày 2 tháng 12, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng và Bí thư thứ nhất Ban chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Cuba Raúl Castro.
Đã có cuộc điện đàm để trao đổi về tình hình hai đảng, hai nước, quan hệ hữu nghị đặc biệt Việt Nam Cuba.
Các biện pháp thúc đẩy quan hệ song phương trong bối cảnh hai nước kỷ niệm 60 năm ngày thiết lập quan hệ ngoại giao.
Mùng 2 tháng 12 năm 1960, mùng 2 tháng 12 năm 2020.
Đồng chí Raúl Castro bày tỏ vui mừng trước việc hai đảng hai nước kỷ niệm ngày thiết lập quan hệ ngoại giao.
Sự kiện có ý nghĩa đặc biệt đối với sự nghiệp cách mạng của hai dân tộc.
Nhấn mạnh mối quan hệ anh em thân thiết giữa hai đảng, hai nhà nước và nhân dân hai nước được Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Và lãnh tụ Fidel Castro gây dựng, đường các thế hệ lãnh đạo và nhân dân hai nước dày công vun đắp.
Sẽ mãi là mối quan hệ mẫu mực trong thế giới đương đại, khẳng định Đảng, Nhà nước và nhân dân Cuba.
Sẽ làm hết sức mình để gìn giữ, bảo vệ và truyền tiếp cho các thế hệ tương lai về mối quan hệ đặc biệt này.
Đồng chí Raúl Castro nhiệt liệt chúc mừng những thành.
Nhất là những kết quả trong cuộc chiến chống đại dịch covid mười chín.
Chia sẻ những khó khăn mất mát do thiên tai gây ra với Việt Nam trong thời gian qua.
Luôn dành cho Đảng, Nhà nước và nhân dân Cuba.
Tin tưởng Đảng Cộng sản Việt Nam sẽ tiếp tục thực hiện thành công các nghị quyết Đại hội 12 đề ra.
Tổ chức thành công Đại hội Đảng lần thứ 13.
Thực hiện thành công mục tiêu dân giàu, nước mạnh, dân chủ, công bằng, văn minh.
Đồng chí Raúl Castro thông báo với Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Về tình hình Cuba, về công tác chuẩn bị tổ chức Đại hội Đảng Cộng sản Cuba lần thứ 8.
Vào tháng 4 năm 2021 tới đây, khẳng định dưới sự lãnh đạo của Đảng Cộng sản Cuba.
Với tinh thần cuột khởi của Moncada và tư tưởng cách mạng của lãnh tụ Fidel Castro.
Nhân dân Cuba quyết tâm thực hiện thành công đường lối cập nhật hóa mô hình kinh tế xã hội.
Được khởi xướng tại Đại hội 6 tháng 4 năm 2011 và được tái khẳng định.
Tại Đại hội 7 tháng 4 năm 2016, xây dựng đất nước Cuba xã hội chủ nghĩa phồn vinh và bền vững.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng bày tỏ vui mừng điện đàm với đồng chí Raúl Castro.
Trong bối cảnh hai đảng, hai nước kỷ niệm ngày thiết lập quan hệ ngoại giao.
Sự kiện trọng đại đã đi vào lịch sử của hai đảng, hai nước.
Nhấn mạnh mối quan hệ hữu nghị đặc biệt giữa hai đảng hai nước do Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Và lãnh tụ Fidel Castro đặt nền móng là tài sản vô giá, đã trở thành biểu tượng của thời đại.
Khẳng định Đảng, Nhà nước, nhân dân Việt Nam và các thế hệ tương lai.
Sẽ luôn nhớ mãi câu nói lịch sử, vì Việt Nam, Cuba sẵn sàng hiến dâng cả máu của mình.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước bày tỏ chia sẻ trước những khó khăn của Cuba đang phải đối mặt.
Và tin tưởng chắc chắn rằng dưới sự lãnh đạo của Đảng Cộng sản Cuba quang vinh.
Đứng đầu là đồng chí Raúl Castro kính mến, nhân dân Cuba anh em sẽ vượt qua mọi khó khăn thách thức.
Khẳng định Việt Nam sẵn sàng đồng hành với Cuba trong tiến trình cập nhật hóa mô hình kinh tế xã hội.
Xã hội chủ nghĩa, chia sẻ cả thành công và hạn chế của quá trình đổi mới 35 năm qua.
Nỗ lực giải quyết các khó khăn nhằm duy trì và phát triển quan hệ kinh tế, thương mại, đầu tư với Cuba.
Đặc biệt trong vấn đề cung ứng lương thực và hợp tác phát triển sản xuất lương thực tại Cuba.
Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng nhấn mạnh, Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam.
Luôn coi trọng và mong muốn tiếp tục làm sâu sắc quan hệ hữu nghị đặc biệt.
Hợp tác toàn diện với Đảng, Nhà nước và nhân dân Cuba anh em.
Trong đó quan hệ giữa hai đảng đóng vai trò định hướng quan trọng.
Đánh giá cao hiệu quả các cơ chế hợp tác song phương trong thời gian qua như hội thảo lý luận giữa hai đảng.
Ủy ban Hợp tác Liên Chính phủ, tham khảo chính trị giữa hai bộ ngoại giao, đối thoại chính sách giữa hai bộ quốc phòng.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng mong muốn trong thời gian tới.
Hai bên tiếp tục thúc đẩy thật hiệu quả các cơ chế này để tiếp tục đưa quan hệ song phương đi vào chiều sâu, ổn định.